Xin kính chào quý vị và các bạn, cảm ơn quý vị đã thức dậy sớm và đồng hành cùng với 45 phút trong chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, trong vụ việc xảy ra tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Ngày hôm qua, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến thăm hỏi gia đình các cán bộ, chiến sĩ Công an Nhân dân hy sinh khi làm nhiệm vụ.
Cùng đi với Bộ trưởng Tô Lâm có Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng đại diện các cơ quan đơn vị của Bộ Công an và thành phố Hà Nội.
Gửi lời chia buồn với gia đình Thượng tá Nguyễn Huy Thịnh, Phó Trung đoàn trưởng Trung đoàn E22, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động Bộ Công an.
Cán bộ đã hy sinh trong vụ việc xảy ra tại xã Đồng Tâm vừa qua.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng chia sẻ nỗi đau mất mát tới gia đình, đồng thời khẳng định đây không chỉ là mất mát riêng của gia đình.
Mà còn là nỗi đau, sự mất mát của toàn lực lượng công an nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Thượng tá Nguyễn Huy Thịnh cùng đồng đội đã làm tròn trách nhiệm của người công an nhân dân.
Tất cả vì sự bình yên cuộc sống.
Sự dũng cảm hy sinh của anh mãi mãi được Đảng, Nhà nước và nhân dân ghi nhận, biết ơn.
Gửi lời động viên tới các thành viên trong gia đình.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn gia đình và thân nhân của Thượng tá Nguyễn Huy Thịnh sẽ cố gắng nén đau thương.
Sớm vượt qua nỗi đau, lấy niềm tự hào về sự hy sinh của người cha, người anh, người em, người con của mình.
Để tiếp tục vươn lên trong cuộc sống.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị các đơn vị của Bộ Công an, các cấp chính quyền của thành phố Hà Nội.
Và các cơ quan chức năng liên quan quan tâm động viên gia đình để vượt qua nỗi đau, sự mất mát to lớn này.
Hỗ trợ gia đình và thân nhân ổn định tinh thần và cuộc sống. Trước đó trong sáng nay, Bộ trưởng Tô Lâm cùng các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an.
Các đơn vị của Bộ Công an và thành phố Hà Nội đã đến chia buồn với gia đình Thiếu úy Dương Đức Hoàng Quân.
Cán bộ chiến sĩ tiểu đoàn 1, Trung đoàn Cảnh sát cơ động thủ đô, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Trung úy Phạm Công Huy, đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 3, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ Công an thành phố Hà Nội.
Đây là hai chiến sĩ đã hy sinh trong vụ việc trên.
Chia sẻ với gia đình các cán bộ chiến sĩ về sự mất mát đau xót này, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết.
Những chiến sĩ công an giữa thời bình vẫn chịu nhiều hy sinh, gia đình các anh cũng vậy.
Họ cũng phải gánh nỗi đau mất mát quá lớn vì cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Bộ Công an và các cơ quan chức năng địa phương sẽ luôn đứng bên gia đình.
Quan tâm hỗ trợ hết sức để gia đình vơi bớt khó khăn.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn thân nhân gia đình các chiến sĩ đã hy sinh.
Cố gắng vượt qua đau thương mất mát.
Và đề nghị chính quyền địa phương thường xuyên thăm hỏi, quan tâm, tạo điều kiện.
Để gia đình các cán bộ chiến sĩ công an đảm bảo cuộc sống, trước mắt chăm lo hỗ trợ.
Để tang lễ ba cán bộ chiến sĩ được diễn ra đúng theo quy định của nhà nước và ngành công an.
Thưa quý vị, trong những ngày này, nhân dân cả nước hết sức xót thương.
Trước sự ra đi của ba chiến sĩ công an vào ngày 9 tháng 1 vừa qua.
Một trong số họ là Thượng úy Phạm Công Huy.
Là cán bộ cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố Hà Nội đã hy sinh.
Trong luật bảo vệ trật tự an toàn xã hội tại Đồng Tâm, Mỹ Đức vừa qua.
Anh hy sinh khi mới 27 tuổi, đó là mất mát không thể bù đắp của đồng đội và người thân. Đây là những trang phục của con ơi. Kỷ niệm vẫn còn đây con ơi. Đảng và chính phủ đây, Tổ quốc đây, con hy sinh cả cuộc đời con, cá nhân con ơi. Thân thể.
Nỗi đau vô tận của ông Lâm, bố đẻ Trung úy Phạm Công Huy.
Là cảnh sát phòng cháy chữa cháy của thành phố Hà Nội.
Anh Huy là niềm tự hào của cả gia đình.
Vì em trai còn đang đi học, bố mẹ chỉ bán hàng tạp hóa ở nhà.
Vợ anh Huy thì không thể khóc thành tiếng.
Chị mới 26 tuổi và cô con gái đầu lòng của họ mới sinh được 6 tháng.
Xóm làng đến động viên, chia sẻ với gia đình ông Lâm. Những giọt nước mắt cứ thế rơi.
Đau xót, tiếc thương, nhưng người thân của Trung úy Huy còn có những suy nghĩ lớn lao khác.
Gia đình tôi cũng rất là đau xót nhưng tôi rất hãnh diện.
Cháu đã được hy sinh.
Vì nhiệm vụ và cái trách nhiệm của mình là một người cán bộ công an nhân dân.
Và một người con dân của nước Việt Nam.
Điều kiện sống của một chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy chỉ giản dị như thế này.
Chiếc giường của anh Huy vẫn nghỉ ngơi tại cơ quan.
Mũ và ủng đã xếp sẵn để sử dụng khi xảy ra các vụ cháy nổ.
Giờ đây, mọi thứ chỉ còn là kỷ.

Mạng, tài sản cho nhân dân. Họ cũng lập tức lên đường cho những nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự. Mồ hôi đã rơi, máu đã đổ.
Nhưng họ vẫn giữ vững lời thề vì hạnh phúc, bình an của Tổ quốc, nhân dân.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã ký quyết định truy tặng huân chương chiến công hạng nhất.
Cho ba chiến sĩ công an hy sinh trong khi làm nhiệm vụ tại xã Đồng Tâm.
Quyết định được ký vào ngày 10 tháng 1.
Danh sách ba chiến sĩ công an được truy tặng huân chương chiến công hạng nhất.
Bao gồm Thượng tá Nguyễn Huy Thịnh.
Phó Trung đoàn trưởng Trung đoàn Cảnh sát cơ động Thủ đô, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Bộ Công an.
Trung úy Dương Đức Hoàng Quân, cán bộ tiểu đoàn 1, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Thủ đô, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Bộ Công an.
Thượng úy Phạm Công Huy, cán bộ đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 3.
Phòng Cảnh sát chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ, Công an tp Hà Nội, Bộ Công an.
Cả ba chiến sĩ công an đã lập chiến công đặc biệt xuất sắc trong chiến đấu và phục vụ chiến đấu.
Góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng điểm qua một số nội dung nổi bật có trên các báo số ra sáng ngày hôm nay.
Với sự đồng hành của biên tập viên Minh Hương.
Và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết trong các số báo ra ngày hôm nay.
Thưa quý vị, giảm tai nạn giao thông, Việt Nam cần tăng thuế rượu bia là tiêu đề của bài viết trên báo Lao động.
Điện tử ghi nhận những góc nhìn đa chiều sau hơn 10 ngày xử phạt theo Nghị định 100 năm 2019 của Chính phủ.
Trên báo Lao động Online có bài viết rằng khảo sát tại nhiều quán ăn, quán nhậu tại địa bàn.
Nhiều địa phương có thể thấy rằng lượng khách giảm hẳn, có nơi cho biết giảm hơn 50% với bình thường.
Và trước thực tế này, nhiều quán nhậu, dân nhậu đã nghĩ ra các hình thức kéo khách.
Hoặc né các chốt kiểm tra.
Cũng trên báo Lao động Online, bên cạnh đó có bài viết, một số doanh nghiệp cũng cho biết.
Tuy chưa có thống kê cụ thể, thế nhưng có thể thấy rằng lượng bia rượu bán ra cũng đang trên đà giảm.
Và có thể sẽ tiếp tục giảm sâu trong những tháng tới.
Ở một góc độ khác, nhiều ý kiến đề nghị nên tăng thuế rượu bia để giảm tai nạn giao thông.
Có nguyên nhân xuất phát từ sử dụng rượu bia.
Liên quan đến một số quy định mới trong Nghị định 100 NDCP của Chính phủ.
Quy định xử phạt hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Thưa quý vị, bên cạnh nâng mức xử phạt vi phạm nồng độ cồn hay đeo tai nghe.
Thì hành vi vượt đèn vàng cũng sẽ bị xử phạt rất nặng.
Đó là thông tin trên báo Kinh tế và Đô thị số ra ngày hôm nay.
Thứ nhất, theo đó, về hành vi của người điều khiển phương tiện sẽ không chấp hành hiệu lệnh.
Của đèn tín hiệu giao thông.
Sẽ bị xử phạt từ 3 cho đến 5 triệu đồng.
Đáng chú ý là hành vi không chấp hành hiệu lệnh đèn giao thông.
Bao gồm cả tín hiệu đèn vàng cũng sẽ bị phạt nặng.
Ngoài ra thì nếu người điều khiển phương tiện không chấp hành hiệu lệnh.
Hướng dẫn của người điều khiển giao thông hoặc người kiểm soát giao thông.
Cũng sẽ chịu mức phạt tương tự.
Cũng trên báo Kinh tế và Đô thị có nội dung như sau.
Vượt đèn vàng cũng sẽ bị xử phạt nặng như đèn đỏ.
Thứ nhất là ngoài bị phạt tiền thì người điều khiển xe thực hiện hành vi vi phạm.
Còn bị áp dụng các hình phạt xử phạt bổ sung.
Bị tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 1 cho đến 3 tháng.
Và đây được cho là mức điều chỉnh hình phạt tăng nặng rất nhiều.
So với quy định hiện hành, đó là từ 1,2 cho đến 2 triệu đồng.
Thưa quý vị, dù còn 2 tuần nữa thôi mới đến Tết Canh Tý.
Nhưng nhiều tuyến đường cửa ngõ trung tâm tp hcm.
Đã liên tục xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông kéo dài.
từ sáng đến sáng
Từ sáng cho đến tối.
Và thông tin này sẽ có ở trên báo Tuổi Trẻ Online ghi nhận bài viết.
Nhiều tuyến đường cửa ngõ trung tâm thành phố Hồ Chí Minh đã kẹt cứng vì Tết.
Báo Tuổi Trẻ ghi nhận tại nhiều tuyến đường của cửa ngõ Tp hcm.
Tình trạng ùn tắc giao thông kéo dài hơn so với ngày thường.
Cùng với đó là mật độ các điểm ùn tắc kéo dài tăng lên nhiều.
So với mấy ngày trước, ảnh hưởng không nhỏ tới đời sống sinh hoạt của người dân.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm cho biết đơn vị đã triển khai các tổ phản ứng nhanh.
Gồm cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông, công an địa phương.
Túc trực thường xuyên tại các điểm nóng về ủn tắc giao thông.
Đặc biệt là vào giờ cao điểm.
Còn trên báo Thanh Niên có bài viết rằng Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm.
Khuyến cáo người dân nên chủ động trong khung giờ hay tuyến đường.
Khi mà tham gia giao thông để có thể tránh ủn tắc.
Và tại khu vực sân bay Tân Sơn Nhất đã thực hiện nhiều giải pháp.
Để tình trạng ủn tắc này giảm tải.
Còn trên báo Lao Động cũng theo về nội dung này có cho biết.
Thêm, cảng hàng không quốc tế sân bay Tân Sơn Nhất sẽ dự báo.
Lượng hành khách qua cảng trong tháng trước Tết và sau Tết Nguyên đán.
Năm 2020 đạt trên 3 triệu lượt.
Vì vậy mà giao thông trên các tuyến đường vào sân bay.
Sẽ thường xuyên bị ùn ứ vào giờ cao điểm.
Và để không bị trễ giờ bay do ủn tắc giao thông.
Đơn vị này đề nghị hành khách đi máy bay sẽ chủ động sắp xếp thời gian.
Đến khu vực làm thủ tục hàng không trước thời điểm khởi hành là 120 phút.
Đối với chuyến bay quốc nội và 180 phút.
Đối với chuyến bay quốc tế.
Thưa quý vị, ngay sau đây sẽ là thông tin về an toàn giao thông.
Quý vị thân mến, đường cao tốc không chỉ là giao thông.
Mà tham gia đường cao tốc còn là một văn hóa.
Đã đi trong cao tốc là phải tuân thủ các quy định của pháp luật.
Tuy nhiên thì những hành vi như đi lùi trên đường cao tốc vẫn diễn ra phổ biến.
Nếu xảy ra tai nạn thường gây hậu quả nghiêm trọng.
Mặc dù nhiều trường hợp bị xử lý nghiêm thì nhưng vẫn trào thua trước những cái tôi ích kỷ.
Đang di chuyển với tốc độ cao, bỗng nhiên cảm hứng phanh đột ngột.
Hóa ra là đi quá, đành phải liều để đi lùi.
Các xe áp sát thì mặc kệ.
Xong, để tai nạn kinh hoàng không xảy ra, phải phục bác tài phía sau đã tỉnh táo phán đoán để xử lý.
Thưa quý vị, vừa qua, Thường trực Ban An toàn giao thông thành phố Cần Thơ.
Đã tổ chức lễ phát động ra quân năm an toàn giao thông năm 2022.
Cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông dịp Tết Nguyên đán Canh Tý và lễ hội xuân năm 2020.
Với chủ đề đã uống rượu bia không lái xe và tinh thần tính mạng con người là trên hết.
Công an thành phố Cần Thơ và Ban An toàn giao thông thành phố tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Trọng tâm là luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Các quy định chế tài xử phạt vi phạm an toàn giao thông, vận động cán bộ công chức nêu gương, toàn dân thực hiện đã uống rượu bia không lái xe.
Huy động lực lượng nòng cốt ra quân kiểm tra, phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm an toàn giao thông.
Nhất là vi phạm về nồng độ cồn, ma túy, tốc độ và không đội mũ bảo hiểm.
Với tinh thần tương thân tương ái, hết lòng phục vụ nhân dân, thời gian qua lực lượng cảnh sát đường thủy công an tỉnh Bạc Liêu.
Thường xuyên dùng cano chuyên dụng.
Đưa người bệnh đi cấp cứu kịp thời, giúp cho người dân qua cơn nguy kịch.
Qua đó để lại nhiều ấn tượng tình cảm tốt đẹp trong lòng nhân dân.
Ghi nhận của nhóm phóng viên ANTV tại tỉnh Bạc Liêu.
Gia đình anh Trần Vũ Phi, ngụ ấp Ninh Lợi, xã Ninh Quới, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Không bao giờ quên khoảnh khắc được chiến sĩ trạm cảnh sát đường thủy Ninh Quới.
Tận tình dùng cano chuyên dụng đưa anh đi cấp cứu kịp thời tại trung tâm y tế huyện Phước Long.
Giúp anh vượt qua cơn nguy kịch về tính mạng sau vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra vào cuối tháng 12 năm 2018. Hôm trước con tôi thằng Trần Vũ Phi đó, nó bị tay sải ra tai nạn đó, rồi cũng nhờ mấy chú trên đường thủy ở trển đó chạy xuống cũng mau lẹ lắm, cũng thấy cũng lẹ làng lắm, đi dọc đường cũng vậy nữa, chạy nhanh lắm, rồi lên trển thì cũng tiếp khiêng này là cái nọ đồ lên. Tôi cũng nói ngay đi, cũng nhờ mấy chú.
Nếu như mà không có mấy chú này lẹ làng vậy thì không biết cháu nó ra sao nữa.
Vào khoảng tháng 7 năm 2019, khi đang trên đường đi làm về thì ông Nguyễn Văn Thủy bị lạc tay lái đã ngã xuống đường bất tỉnh.
Sau khi nhận được tin báo, cán bộ chiến sĩ trạm cảnh sát đường thủy Ninh Quới.
Nhanh chóng dùng cano chuyên dụng hỗ trợ đưa ông Thủy đi cấp cứu kịp thời tại trung tâm y tế huyện Phước Long.
Giúp ông vượt qua cơn nguy hiểm về tính mạng.
Sau 5 tháng điều trị là bản thân tôi hiện tại là cũng tạm ổn, là tạm khỏe.
Nói chung bản thân tôi cũng như gia đình là cũng rất cảm ơn anh em cảnh sát giao thông đường thủy.
Đã nhiệt tình chuyên chở kịp thời để cho tôi với gia đình để có điều kiện điều trị tốt vì sức khỏe tôi.
Tôi thành thật cảm ơn.
Trong thời gian qua thì lực lượng.
Cảnh sát đường thủy Ninh Quế đã tiếp nhận nhiều thông tin của người dân gọi đến nhờ hỗ trợ đưa người bệnh hoặc tai nạn giao thông đi cấp cứu.
Sau khi nhận thông tin thì chúng tôi đã bố trí cán bộ chiến sĩ nhanh chóng xuống tận nơi người bệnh để đưa người bệnh đi đến trung tâm y tế gần nhất cấp cứu kịp thời.
Đặc biệt là có những trường hợp.
Thứ Bảy, Chủ nhật và những ngày lễ Tết hoặc là đi mưa gió thì lực lượng của chúng tôi cũng sẵn sàng đưa người dân khi có yêu cầu.
Bằng những việc làm thiết thực, giàu tính nhân văn trong việc chăm lo, giúp đỡ người dân vượt qua những lúc khó khăn nguy hiểm.
Lực lượng cảnh sát đường thủy công an tỉnh Bạc Liêu đã không chỉ góp phần tô thắm thêm truyền thống nhân ái của dân tộc, mà qua đó còn củng cố thêm niềm tin của quần chúng nhân dân đối với người chiến sĩ.
Công an Bạc Liêu luôn sẵn sàng hết lòng vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.